Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã làm việc với hai đối tượng tạo email giả của một trường đại học trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định Lương Thanh Châu sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú xã Hòa Bình, huyện Tây Hòa, Phú Yên.
Là đối tượng liên quan trực tiếp tới vụ việc nêu trên.
Châu đang sinh sống tại phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cùng với Nguyễn Thị Ngọc Ánh, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Lương Thanh Châu đã sử dụng hai email mạo danh của một trường đại học.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 1.800.000 đồng.
Mở rộng điều tra, từ tháng 6 năm 2022 đến nay, bằng việc sử dụng nhiều tài khoản Facebook giả khác nhau.
Để đăng bài quảng cáo phòng trọ trên địa bàn tp hcm và Bình Dương.
Lương Thanh Châu đã lừa đảo tiền cọc phòng trọ với tổng số tiền chiếm đoạt gần 50 triệu để tiêu xài cá nhân.
Và chia cho Nguyễn Thị Ngọc Ánh sử dụng.
Hiện vụ việc được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chuyển giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một tiếp tục điều tra làm rõ.